Thời gian qua, hàng chục lò đốt than củi trái phép tồn tại gần khu dân cư, ngày đêm xả khói bụi bẩn.
Gây ô nhiễm môi trường sống và làm giảm năng suất cây trồng của rất nhiều hộ dân.
Điều khiến nhiều người dân ở đây thắc mắc đó là các lò đốt than củi trái phép này hoạt động ngang nhiên gần khu dân cư đã từ lâu nay.
Nhưng không hiểu sao, các cơ quan chức năng cùng chính quyền vẫn chưa có biện pháp ngăn chặn hoặc xử lý.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại xã Ekeli, huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk.
Từng đống củi lớn ngáng hết đường đi, khói bốc ra mù mịt từ những lò đốt được che chắn tạm bợ.
Đây là toàn cảnh khu lò đốt than củi rộng gần 3 hectare, nằm gần khu dân cư ở Buôn Krai Bê, xã Ekeli, huyện Krong Pak, tỉnh Đắk Lắk.
Các lò than ở đây phần lớn đều xây dựng trái phép.
Khí thải từ các lò than này đang gây ra rất nhiều khó khăn cho đời sống của người dân, hơn nữa còn tiềm ẩn nguy cơ gây bệnh.
Bệnh ung thư ở thôn 3 và thôn 14 và thôn 6 thì khá nhiều.
Và ai cho phép làm thì cái đó dân chúng tôi cũng không biết. Đó.
Ta nói là để người ta đốt hết cái số củi đã.
Những cái số củi đấy hết thì nó lại về, hết thì nó lại đến. Đấy.
Thì bây giờ cái quan trọng là cái chức năng nào giải quyết để mà nó dứt điểm những cái ô nhiễm môi trường đó.
Không chỉ ảnh hưởng đến đời sống, khí thải từ các nhà máy này còn ảnh hưởng đến hoạt động sản xuất của người dân nơi đây.
Trước đây, gia đình ông Isonia thường thu hoạch được.
Từ 20 đến 30 tấn cà phê tươi từ 2 hectare rẫy.
Nhưng khoảng 3 năm trở lại đây, gia đình ông chỉ còn thu hoạch được khoảng 10 tấn.
Nhiều hộ dân khác có vườn rẫy gần các lò than cũng rất bức xúc vì các lò đốt than gây ô nhiễm, làm sụt giảm năng suất, sản lượng hàng năm.
Cái thứ nhất thì nó giảm tuổi thọ cây trồng.
Còn cái thứ hai, coi như là ảnh hưởng về môi trường cuộc sống của con người.
Khi mình xuống làm ở đây thì mình là hít mùi than ấy.
Đấy, thì khó chịu.
2-3 giờ sáng ấy, coi như là nó khói thôi nó đầy vườn luôn.
Đấy, khó chịu ấy.
Mình nói các con thì phải ráng chịu thôi.
Cái này là việc này không phải là mình làm.
Có số thì nó đã kiến rồi, trên 100 người ký nhưng mà không ra cái gì.
Bệnh tật thì nó cứ từ từ nó mới đến.
Chứ không phải là nếu mà ngửi thấy cái khí CO2 này mà lăn quay ra thì là nó là biện pháp khác rồi.
Còn cái này là nó sẽ là chết dần chết mòn con người.
Đề nghị với các cấp có thẩm quyền là sớm làm sao là giải tỏa được cái khu vực lò than này.
Không những ở đây mà còn cả bên buôn Krông Bách để trả lại cái môi trường trong sạch cho nhân dân.
Hàng chục lò đốt than hàng ngày vẫn ngang nhiên hoạt động, người dân vẫn phải sống chung với sự ô nhiễm.
Bà con đang rất mong các cơ quan chức năng huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk và chính quyền địa phương sẽ vào cuộc quyết liệt.
Để chấm dứt tình trạng này, bảo đảm sinh hoạt và sản xuất của người dân.